Riêng theo nguyện vọng của em ấy. Gia đình chúng tôi tôn trọng quyết định của Cường. Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường cũng như cá nhân của Cường. Sau đây, mọi vấn đề.
Sinh đều không liên quan đến chúng tôi. Bên cạnh đó, mẹ của Hồ Văn Cường cũng lên tiếng mong cộng đồng mạng ngưng dùng những lời lẽ tiêu cực để tấn công gia đình.